Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Bạc Liêu phối hợp với huyện Hồng Dân đang triển khai xử lý và phòng chống dịch bệnh trên đàn gia súc gia cầm do những ngày qua trên địa bàn huyện xuất hiện tình trạng lợn gà chết hàng loạt.
Những ngày qua tại xã Ninh Quới A, huyện Hồng Dân đã xảy ra tình trạng gia súc gia cầm chết hàng loạt, trong đó hộ ông Võ Trí Linh ở ấp Ninh Thành có 56 trên 68 con lợn chết với triệu chứng lâm sàng của bệnh lở mồm long móng.
Hộ ông Trung Bá Dễ, ấp Ninh Lợi nuôi 3.200 con gà đã được tiêm phòng đầy đủ. Tuy nhiên, khoảng 3 tuần gần đây, đàn gà có dấu hiệu chết hàng loạt không rõ nguyên nhân.